Các tỉnh Quảng Ngãi, Ninh Thuận, Phú Yên, Bình Định đang chịu ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ.
Đã có 26 người thiệt mạng và mất tích. Dự báo hôm nay và ngày mai, tình hình mưa lũ vẫn diễn biến phức tạp.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, mưa lớn vẫn đang tiếp tục.
Có nơi mưa rất to, phổ biến từ 100 đến 150 mm ở Nam miền Trung.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia về tìm kiếm cứu nạn đã có công điện hỏa tốc.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ, ngành.
Phải chỉ đạo và chủ động triển khai những phương án ứng phó kịp thời với tình hình mưa lũ hiện nay.
Đảm bảo không bị thiệt hại thêm về người.
Dự báo trong những ngày tới, khu vực miền Trung tiếp tục chịu mưa lũ lớn.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên trong đêm nay và ngày mai, mùng 8 tháng 12, ở các tỉnh Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.